Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa có quyết định thu hồi khu đất vàng rộng gần 5.000 m2 tại số 8 đến 12 đường Lê Duẩn theo kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định thu hồi khu đất gần 5.000 m2 tại số 8, 12 đường Lê Duẩn, quận 1.
Khu đất này được giao do Công ty Cổ phần Đầu tư Lavenu theo quyết định số 2186 ngày 5 tháng 5 năm 2016 của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo kết luận của Thanh tra Chính phủ cho thấy, đất được giao cho thuê không đúng đối tượng, đồng thời đã được Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình có ý kiến kết luận tại thông báo ngày 18 tháng 7 năm 2018 của Văn phòng Chính phủ.
Sau khi thu hồi, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng giao Trung tâm Phát triển Quỹ đất của Thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận, quản lý chặt chẽ khu đất đã thu hồi, chuẩn bị đấu giá quyền sử dụng đất theo quy định pháp luật.
Đây là khu đất vàng liên quan đến những sai phạm của nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Tài đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an bắt tạm giam vừa qua.